Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện Văn phòng Chính phủ, các bộ ban ngành, Đại sứ Pháp tại Việt Nam, Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp, các hội văn học nghệ thuật cùng đông đảo nghệ sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Sau gần 22 tháng thi công, nhà hát Hồ Gươm đã chính thức khánh thành và đi vào hoạt động.
Có quy mô 5.000 m2, nhà hát Hồ Gươm là thiết chế văn hóa hiện đại đồng bộ, là công trình nghệ thuật đẳng cấp quốc tế nhưng vẫn mang đậm đà bản sắc dân tộc, là trung tâm tổ chức sự kiện văn hóa chính trị của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và thành phố Hà Nội.
Nhà hát là nơi sẽ diễn ra các chương trình nghệ thuật đặc biệt, nơi để cán bộ chiến sĩ, gia đình cán bộ chiến sĩ và nhân dân hưởng thụ các sản phẩm nghệ thuật, đồng thời là nơi để các nhà hát quốc tế và Việt Nam đến để phối hợp sáng tạo, giao lưu văn hóa và biểu diễn nghệ thuật đỉnh cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, văn hóa có vị trí đặc biệt quan trọng, góp phần to lớn vào sự phát triển bền vững của đất nước.
Trong quá trình lãnh đạo qua các thời kỳ, Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn luôn đề cao vai trò của văn hóa, xác định văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Các nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc đều khẳng định văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội, là mục tiêu, động lực của phát triển đất nước.
Theo Thủ tướng, việc hoàn thành xây dựng một công trình quy mô hiện đại như nhà hát Hồ Gươm sau 2 năm khởi công trong điều kiện đại dịch COVID-19 thể hiện sự quyết tâm, quyết liệt của Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo cấp ủy, chính quyền, nhân dân thành phố Hà Nội, sự nỗ lực của các nhà thầu thi công để đảm bảo tiến độ chất lượng công trình.
Thiết chế văn hóa với không gian văn hóa nghệ thuật hiện đại, xen lẫn truyền thống, có cơ sở vật chất đồng bộ hiện đại, tiêu chuẩn quốc tế.
Kết nối với các công trình văn hóa lịch sử, cảnh quan kiến trúc quanh Hồ Gươm, tạo thành một quần thể văn hóa tại thủ đô Hà Nội văn hiến, văn minh.
Hiện đại và hòa bình.
Có thể nói đây là một trong những công trình kiến trúc văn hóa mang tính biểu tượng của lực lượng Công an Nhân dân và góp phần tô thắm thêm cái biểu tượng của thành phố Hà Nội.
Tôi cũng đề nghị các ban bộ ngành, nhất là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch thành phố Hà Nội phối hợp với Bộ Công an lên phương án kết nối nhà hát Hồ Gươm.
Với các công trình văn hóa nghệ thuật khác để tạo không gian văn hóa nghệ thuật.
Góp phần quảng bá văn hóa du lịch của thủ đô Hà Nội, của đất nước chúng ta.
Khẳng định công trình nhà hát Hồ Gươm là tình cảm của lực lượng công an nhân dân với nhân dân thủ đô nói riêng, nhân dân cả nước nói chung.
Dịp này, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền, nhân dân thủ đô Hà Nội.
Luôn đồng hành cùng Bộ Công an trong quá trình xây dựng nhà hát Hồ Gươm.
Các cơ quan doanh nghiệp đã nỗ lực hoàn thành công trình đúng tiến độ.
Trước đó vào hồi 18 h 45 phút ngày 6 tháng 7, tại khu vực xã Mường Chùm, huyện Mường La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh và các đơn vị chức năng bắt quả tang các đối tượng gồm Giàng A Cháu và vợ là Lầu Thị Dạ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ khi bắt quả tang và khám xét nơi ở của các đối tượng gồm một bánh heroin, hơn 60 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe ô tô và một số vật chứng khác có liên quan. Trong
Khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Hậu, trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang Hậu đang mang ba gói ma túy có trọng lượng 64,5 gram đi bán cho người nghiện.
Qua đấu tranh, Hậu khai nhận bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp nên đã nhiều lần mua ma túy rồi bán lại kiếm lời.
Số ma túy mà cơ quan công an thu giữ là của một đối tượng chưa rõ lai lịch đưa Hậu đi giao cho người nghiện để lấy tiền công.
Công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa bàn giao đối tượng Trần Văn Chí sinh năm 1976, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận và toàn bộ tang vật liên quan cho công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 7, tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở lưu trú, công an phường Trần Phú phát hiện Trí đang thuê phòng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bên trong phòng có hai bộ trang phục công an nhân dân gắn cấp bậc hàm đại tá, một còng số 8, một khẩu súng giả và nhiều giấy tờ bằng cấp mang tên Trần Văn Chí.
Qua đấu tranh, Trí cho biết số trang phục công an nhân dân này được mua trên mạng xã hội.
Các loại giấy tờ bằng cấp đều là giả, mục đích là để tạo lòng tin với người dân nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trí còn khai nhận đã giả danh mình là đại tá công an, có mối quan hệ rộng, hứa hẹn sẽ xin việc cho nhiều trường hợp tại các tỉnh Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu để lừa đảo chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, cũng với thủ đoạn này, Trí đã hẹn gặp và hứa xin việc cho một người dân trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi với mức giá 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi chưa thực hiện được ý đồ của mình thì Trí đã bị bắt giữ.
Công an thành phố Hà Nội vừa phát đi cảnh báo về một hình thức lừa đảo mới.
Nạn nhân đã bị lừa từ trước lại tiếp tục sập bẫy các đối tượng mạo danh là cán bộ an ninh mạng hỗ trợ việc thực hiện thu hồi tiền bị lừa đảo.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội nhận được trình báo của một người phụ nữ bị lừa đảo với thủ đoạn làm cộng tác viên online trên mạng để hưởng hoa hồng nhưng bị lừa 100 triệu đồng.
Sau đó chị có liên hệ với một tài khoản Facebook giới thiệu là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để giúp lấy lại tiền bị lừa đảo qua mạng.
Chị được hướng dẫn thu hồi tiền bằng cách truy cập vào đường link của một trang web chơi cờ bạc online và an ninh mạng sẽ hack vào hai khung giờ, đảm bảo đóng tiền đặt lệnh sẽ thu được lãi.
Sau một vài lần thực hiện thành công, các đối tượng thông báo chị phải nạp thêm nhiều tiền hơn.
Thấy nạn nhân đã mắc bẫy và chuyển 300 triệu đồng, các đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và không cho rút tiền về.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.